Chương trình mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua các hoạt động nổi bật của Bộ Công an đã diễn ra trong tuần vừa qua. Ngày 4 tháng 6 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị chỉ định nhân sự Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ.
từ năm hai nghìn mười tám đến nay bộ công an đã điều động hơn bốn mươi ba cán bộ công an chính quy

cơ bản đều có những chuyển biến tích cực rõ nét
phát biểu tại hội nghị đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an
63 tỉnh thành của cả nước. Qua đó, chất lượng công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội ở địa bàn cơ sở được nâng lên, cơ bản đều có những chuyển biến tích cực rõ nét. Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu cần tiếp tục xây dựng công an xã thị trấn chính quy, vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức cán bộ.
Công an các đơn vị địa phương phải xác định mục tiêu chung là xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Thực sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực hiệu quả, gần dân, sát dân, sát tình hình.
Đủ sức bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Về vấn đề xây dựng công an phường xã điển hình kiểu mẫu.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo công an các thành phố lựa chọn đơn vị để thực hiện, rút ra bài học kinh nghiệm để phổ biến rộng rãi.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Về một số công tác trọng tâm thuộc chức năng nhiệm vụ của đơn vị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị cần tiếp tục chủ trì.
Tham mưu có hiệu quả các chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Nhân rộng mô hình cá nhân điển hình về tái hòa nhập cộng đồng, lồng ghép nội dung quản lý, giáo dục, giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù.
Trong triển khai thực hiện các mô hình của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Tại cuộc họp trực tuyến với công an một số địa phương như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bạc Liêu và Tây Ninh.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu lực lượng công an trong cả nước tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm, trách nhiệm cao nhất.
Công an các địa phương, đặc biệt là những nơi dịch đang diễn biến phức tạp, cần tiếp tục là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch.
Chú ý phòng ngừa dịch bệnh cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn, xử lý kịp thời, nghiêm đối với các đối tượng có hành vi vi phạm.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại phiên họp tổng kết công tác bảo đảm an ninh trật tự bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ 2021-2026, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban đã biểu dương khen ngợi lực lượng công an.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự cuộc bầu cử. Đồng thời yêu cầu công an các đơn vị địa phương hoàn thành báo cáo tổng kết của tiểu ban.

Cáo Hội đồng bầu cử quốc gia tiếp tục triển khai thực hiện, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các nhiệm vụ, hoạt động còn lại của cuộc bầu cử.
Tổng kết công tác bảo đảm an ninh trật tự cuộc bầu cử, tích cực thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu trong phòng chống dịch COVID-19 sau kết thúc bầu cử.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Sáng mùng 3 tháng 6, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến.
Với Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị tiếp tục rà soát, phát huy những kinh nghiệm, cách làm hay trong công tác phòng chống dịch.
Khắc phục khó khăn, thực hiện nghiêm các chỉ đạo của lãnh đạo bộ, ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp.
Giám thị, người đứng đầu các cơ sở giam giữ phải chịu trách nhiệm chính về phòng chống COVID-19 tại đơn vị.
Khu vực giam giữ phải thực hiện công tác chống dịch cao hơn, nghiêm ngặt hơn một cấp so với công tác phòng chống dịch ngoài cộng đồng.